Thưa quý vị, vào đầu giờ chiều nay, bão số 2 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Và đi vào các tỉnh Ninh Bình, Thanh Hóa.
Vào chiều tối nay, áp thấp nhiệt đới tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của cơn bão, ở Hòn Gió đã quan trắc được gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Ở trạm Văn Lý có gió mạnh cấp 8 giật cấp 9.
Và trên đất liền ven biển các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị đã có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 200 cho đến 400 mm, có nơi trên 500 mm.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Ở Bắc Bộ đã có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 200 mm.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, suy yếu và tan dần.
Và đây cũng là tin cuối cùng về cơn bão số 2.
Thưa quý vị, vào đầu giờ chiều ngày hôm nay, mặc dù cơn bão số 2 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Thế nhưng do ảnh hưởng của mưa hoàn lưu sau bão.
Tại nhiều địa phương đã xảy ra mưa to, rông lốc, làm sập và tốc mái một số nhà dân.
Tại tỉnh Quảng Ninh, tính đến 13 giờ chiều ngày hôm nay.
Qua báo cáo nhanh của các địa phương.
Thành phố Hạ Long bị sạt 30 mét tường kè chắn đất của dự án đô thị Từ Liêm.
Tổ 12 khu 2 phường Hà Khánh, làm ảnh hưởng khoảng 70 hộ dân.
Phía dưới, thành phố đã tổ chức di rời các hộ này ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Một cột điện chiếu sáng tại phường Yết Kiêu, một số cây xanh tại phường Bãi Cháy đã bị đổ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Dự báo sẽ tiếp tục có mưa gián đoạn kéo dài đến ngày bảy tháng 8.
Với tổng lượng đạt khoảng 200 đến 250 mm cả đợt.
Do vậy, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các địa phương chuyển trọng tâm từ ứng phó với bão sang ứng phó với mưa kéo dài.
Tại tỉnh Lâm Đồng, tính đến 15 giờ chiều ngày hôm nay, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã có 5 cây xanh.
Nhiều năm tuổi trên địa bàn ngã đổ do mưa to gió lớn.
Tuy không gây thiệt hại về người, thế nhưng các cây xanh bị ngã đổ đã đè lên xe ô tô.
Và làm hư hỏng nhiều đường dây điện, dây điện thoại, dây cắp quang.
Và làm ảnh hưởng đến an toàn giao thông.